Chiều ngày 1 tháng 5, Bộ Y tế dẫn số liệu tổng hợp từ báo cáo của cơ sở khám chữa bệnh trực thuộc Bộ Y tế, 63 sở y tế các tỉnh, thành phố và y tế ngành trên toàn quốc trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng.
Tháng 4 mùng 1 tháng 5, từ ngày 27 tháng 4 đến ngày mùng 1 tháng 5 cho biết, tổng số bệnh nhân đang điều trị tại các cơ sở khám chữa bệnh là 251.000.
Trong những ngày nghỉ lễ, tất cả cơ sở khám chữa bệnh đã tổ chức thường trực 4 cấp đầy đủ, thực hiện khám cấp cứu cho 964.693 bệnh nhân.
Trong đó nhập viện điều trị là 171.806 bệnh nhân, đã có 17.611 bệnh nhân được chuyển viện để điều trị và 191.384 bệnh nhân được điều trị khỏi về nhà.
Thông tin từ Sở Y tế tp hcm, trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 vừa qua, Bệnh viện Nguyễn Tri Phương tp hcm.
Đã tiếp nhận hai trường hợp là công an và dân quân tự vệ bị thương khi đang làm nhiệm vụ.
Ngay sau khi tiếp nhận người bệnh, đánh giá đây là một trường hợp nguy kịch với vết thương phức tạp và sâu ở vùng cổ.
Chảy máu nhiều, tình trạng người bệnh xấu dần, huyết áp tụt, kíp trực đã nhanh chóng hội trần và kích hoạt báo động đỏ, chuyên phong mổ tối khẩn.
Sau nhiều giờ mổ, khâu cầm máu vào hồi sức, tình trạng bệnh nhân đã dần ổn định.
Trước đó vào tối ngày 28 tháng 4, Bệnh viện Nhi đồng tp hcm cũng đã tiếp nhận một trường hợp người lớn đến cấp cứu tại bệnh viện.
Vì vết thương do dao đâm ở vùng ngực phải và vùng bụng ngay ở vị trí gan.
Người bệnh nhập viện trong tình trạng bứt rứt, môi tím tái chi mắt, mạch tứ chi khó bắt, mạch và huyết áp khó đo.
Ngay lập tức, ekip trực đã xử lý bằng băng ép các vết thương cầm máu, đặt nội khí quản, truyền dịch chống sốc.
Truyền máu, truyền adrenaline, đồng thời kích hoạt báo động đỏ liên viện tại Bệnh viện Nhân dân 115 và Bệnh viện Trưng Vương.
Nhận định người bệnh có nguy cơ tử vong cao, trong 30 phút, ekip cấp cứu tại bệnh viện 115 đã có mặt trực tiếp.
Tại Bệnh viện Nhi đồng tp để tham gia phẫu thuật.
Sau một giờ hồi sức tích cực, bệnh nhân được chuyển vào phòng mổ ngay tại Bệnh viện Nhi đồng tp.
Phố. Người bệnh sau đó đã được phẫu thuật khâu vết rách phổi, cầm máu động mạch gian sườn, khâu cơ hoành và nhu mô gan bị rách.
Đến 8 giờ ngày 29 tháng 4, tình trạng bệnh nhân đã ổn định, được chuyển đến Bệnh viện Nhân dân 115 để tiếp tục điều trị.
Sở Y tế tp hcm cũng cho biết, trong những ngày nghỉ cuối tuần và nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Tại các bệnh viện trên địa bàn cũng đã thực hiện cứu sống rất nhiều trường hợp người bệnh nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Cũng tại Hà Nội, theo thống kê trong 5 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Bệnh viện Việt Đức cũng đã tiếp nhận hơn 700 ca cấp cứu, trong đó tai nạn giao thông chiếm 50%, một nửa có liên quan đến rượu bia.
Bác sĩ Nguyễn Xuân Hòa, khoa phẫu thuật tiêu hóa, trưởng tour trực cấp cứu sáng ngày 1 tháng 5, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức cho biết.
Trong 5 ngày nghỉ lễ, trung bình mỗi ngày bệnh viện tiếp nhận 150 ca vào cấp cứu.
Trong đó tai nạn giao thông chiếm 50% và một nửa trong số đó liên quan đến rượu bia.
Ngoài ra còn có tai nạn sinh hoạt và tai nạn lao động.
Đến 10 giờ sáng ngày 1 tháng 5, bệnh viện cũng đã tiếp nhận 30 bệnh nhân vào cấp cứu.
Theo dự báo, số người nhập viện sẽ ngày càng gia tăng bởi vì người dân từ khắp nơi sẽ di chuyển lên Hà Nội.
Theo bác sĩ Hòa, từ khi Bộ Công an triển khai xử lý nghiêm vi phạm nồng độ cồn theo Nghị định 100.
Số lượng bệnh nhân có uống rượu bia bị tai nạn giao thông và bệnh viện hữu nghị Việt Đức đã giảm mạnh.
Mức độ nặng của những ca bệnh này cũng đã giảm hơn so với thời điểm trước đó.
Các trường hợp tai nạn giao thông vào cấp cứu đa dạng, có thể chấn thương sọ não, chấn thương bụng, ngực.
Gãy tứ chi và thường là đa chấn thương trên một bệnh nhân.
Để đảm bảo ứng trực cấp cứu trong kỳ nghỉ lễ, ban lãnh đạo Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Cũng đã yêu cầu các phòng ban sẵn sàng nhân lực, vật lực, trang thiết bị y tế cho công tác thăm khám.
Điều trị, phẫu thuật cấp cứu.
Thông thường, một tua trực mổ cấp cứu có 20 30 y bác sĩ để đảm bảo cho hoạt động cứu chữa người bệnh.
Bác sĩ Hòa cũng đánh giá về tai nạn sinh hoạt, tai nạn lao động xảy ra trong kỳ nghỉ lễ.
Điển hình là một nam bệnh nhân 43 tuổi, là công nhân ngành nhựa.
Trong lúc làm việc đã gặp tai nạn, tụt chân vào máy ép.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng sốc được hồi sức cấp cứu.
Nhưng khả năng chân không còn giữ được, phải cắt cụt.
Với trường hợp tai nạn lao động nặng như trên.
Bác sĩ Hỏa khuyến cáo bệnh nhân cần được đưa vào cơ sở y tế gần nhất để sơ cứu.
Sau đó là chuyển tuyến.
Nếu được sơ cứu đúng cách sẽ đảm bảo cho việc khám chữa bệnh sau này.
Tránh để lại những biến chứng mất cơ hội hồi phục.
Cũng trong dịp nghỉ lễ năm nay đã xảy ra một vụ tai nạn lao động thương tâm.
Là vụ nổ lò hơi khiến 6 người thiệt mạng tại công ty trách nhiệm hữu hạn Bình Minh.
Thuộc ấp Vàm, xã Thiện Tâm, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Theo đó, nguyên nhân ban đầu được xác định là lỗi kỹ thuật của lò hơi.
Vụ nổ nghiêm trọng này đã làm 6 người bị chết và 5 người bị thương.
Công nhân của công ty bao gồm.
Nhất, anh Lò Văn Lòn, 37 tuổi, quê ở xã Nà Bó, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Lương Văn Hùng, 32 tuổi, quê ở Đồng Văn, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Ba Trần Văn Nguyễn, 38 tuổi, quê ở Cẩm Sơn, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Bốn. Trần Văn Cường, 39 tuổi, quê ở xã Vĩnh Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu. Năm.
Sen Ji Long, 34 tuổi, quốc tịch Trung Quốc. 6.
Sơn Ngọc Thúy, 33 tuổi, quê xã Lâm Tâm, huyện Lâm Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Trước cùng ngày, các bệnh nhân đã nhập viện tại Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Có ba trường hợp được mổ và chuyển vào phòng mổ bao gồm.
Đỗ Xuân Thanh, 34 tuổi, bị đa chấn thương toàn thân.
Liễu Văn Tân, 33 tuổi, bị vết thương phức tạp ở vùng mạng sườn phải.
Vết thương gan theo dõi dị vật ổ bụng.
Dương Văn Tùng 41 tuổi bị vết thương phức tạp ở vùng đầu.
Theo dõi chấn thương bụng kín.
Còn hai trường hợp vẫn đang được tiếp tục theo dõi điều trị tại khoa cấp cứu.
Là Hoàng Văn Kính, 46 tuổi, bị thương phức tạp ở vùng vai.
Liệt đám rối thần kinh cánh tay, vết thương đầu.
Lê Văn Beo, 27 tuổi, bị gãy hở xương cánh tay, vết thương đầu, chấn thương thận.
Ngay sau khi nhận được tin báo vụ việc, công an tỉnh Đồng Nai cũng đã chỉ đạo.
Các đơn vị nghiệp vụ, công an Vĩnh Cửu khẩn trương triển khai hiện trường.
Đưa người bị thương đi cấp cứu, phong tỏa hiện trường.
Trước vụ việc nghiêm trọng nêu trên, Cục Quản lý khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Đã gửi Sở Y tế Đồng Nai đề nghị Sở Y tế Đồng Nai tiếp tục chỉ đạo.
Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất và các đơn vị trực thuộc.
Tiếp tục huy động các thầy thuốc giỏi, đảm bảo đủ thuốc, phương tiện cấp cứu.
Xử trí cứu chữa kịp thời cho người bị nạn, quan tâm về chăm sóc sức khỏe.
Động viên ổn định tâm lý cho người bị nạn và gia đình vượt qua khủng hoảng.
Cần để phối hợp chặt chẽ với các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế tại khu vực phía Nam.
Như Bệnh viện Trợ Rẫy, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm, Bệnh viện Thống Nhất.
Trong việc chuyển tuyến, hội trần chuyên môn, khám chữa bệnh từ xa nếu cần thiết.
Theo nội dung công văn số 2045 gạch chéo bit gạch ngang kcb ngày 22 tháng 4 năm 2024.
Về đảm bảo công tác khám chữa bệnh, cấp cứu tai nạn trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
Và mùng 1 tháng 5 năm 2024. Ngoài ra trong dịp nghỉ lễ, bệnh viện cũng đã tiếp nhận.
Nhiều ca tai nạn rất hy hữu hoặc tai nạn lao động, tai nạn sinh hoạt rất đáng tiếc.
Theo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, trong 5 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng
Toàn quốc xảy ra 347 vụ tai nạn giao thông, làm chết 138 người, bị thương 285 người.
Trong đó đường bộ xảy ra 346 vụ, làm chết 137 người, bị thương 285 người.
Đường thủy xảy ra một vụ làm chết một người.
Cũng trong 5 ngày nghỉ lễ, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc cũng đã xử lý 77.431.
Trường hợp vi phạm, phạt tiền 170 tỷ 122 triệu đồng, tạm giữ 1.163 xe ô tô.
Xe mô tô và 561 phương tiện khác, tức 14.987 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó đã xử lý 21 369 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, 21 88 trường hợp vi phạm tốc độ.
87 trường hợp vi phạm có sử dụng ma túy. Trong 5 ngày nghỉ lễ từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5, đường dây nóng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Cũng đã nhận 26 phản ánh từ người dân.
Nội dung phản ánh chủ yếu về tình trạng chở quá số người, nhồi nhét khách, va chạm giao thông.
Un tắc tại một số tuyến đường và khu vực du lịch.
Ủy ban đã yêu cầu kiểm tra xử lý các thông tin được phản ánh.
Từ sáng đến trưa ngày 1 tháng 5, tại cửa ngõ ra vào Hà Nội cũng khá đông thoáng.
Chưa xảy ra tình trạng ủn tắc. Trên cao tốc Pháp Vân, Cầu Rẽ, phương tiện lưu thông dễ dàng.
Tuy nhiên, tại một số điểm và các trạm thu phí có xuất hiện tình trạng ủn ứ.
Do một số lái xe không kiểm tra tài khoản etc dẫn tới không thể lưu thông qua trạm.
Nhân viên tại các trạm thu phí cũng đã kịp thời hướng dẫn và giải quyết tình huống này.